Tại trụ sở Trung ương Đảng, tiểu ban tổ chức phục vụ Đại hội 13 của Đảng đã họp phiên thứ ba.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Tiểu ban chủ trì hội nghị.
Cùng dự còn có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Hội nghị đã nghe và thảo luận về tình hình triển khai các công việc chuẩn bị tổ chức phục vụ Đại hội 13 của Đảng.
Và nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, phương án bố trí nơi ăn nghỉ của đại biểu và phương tiện phục vụ Đại hội 13.
Nội quy sinh hoạt của đại biểu dự đại hội, thành phần báo chí tham dự đại hội 13 và một số vấn đề liên quan khác.
Kết luận tại phiên họp, đồng chí trưởng tiểu ban đánh giá cao tổ giúp việc tiểu ban, Văn phòng Trung ương Đảng.
Và các cơ quan có liên quan trong thời gian qua đã tích cực chủ động trong công việc.
Từ nay đến Đại hội 13 của Đảng, đồng chí yêu cầu các cơ quan đơn vị tiếp tục rà soát.
Triển khai các nhiệm vụ được tiểu ban phân công, tăng cường phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan.
Tránh để sai sót, chậm việc, đảm bảo công tác phục vụ được thực hiện chu đáo, tiết kiệm, tránh lãng phí và an toàn tuyệt đối.
Cần phải xây dựng phương án chi tiết, đặc biệt là có những phương án chủ động để đối phó với tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn ra phức tạp.
Đồng chí nhấn mạnh việc triển khai thực hiện tốt công tác tổ chức phục vụ đại hội của từng cơ quan đơn vị.
Sẽ góp phần quyết định sự thành công Đại hội 13 của Đảng.